trú tại tòa n bốn trung cư số ba trăm chín mươi nguyễn văn cử bồ đề long biên là giám đốc trí nhánh ngân hàng msb thanh xuân
Chung cư số 390 Nguyễn Văn Cừ, Bồ Đề, Long Biên, là giám đốc chi nhánh ngân hàng MSB Thanh Xuân, có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản là tiền của khách hàng với số tiền là 165 tỷ đồng.
Căn cứ kết quả điều tra, ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Hai mươi ba, cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án, bắt tạm giam Bùi Thị Hoài Anh.
Bước đầu xác định đối tượng đã lừa đảo, chiếm đoạt tiền của 8 bị hại với số tiền là 338 tỷ đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang áp dụng các biện pháp thu hồi tài sản cho các bị hại.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định chưa có đồng phạm.
Gần đây, liên tục xảy ra những vụ việc mất tiền trong tài khoản gửi ngân hàng.
Khiến cho nhiều câu hỏi về pháp lý được đặt ra.
Trách nhiệm của ngân hàng đến đâu, khách hàng phải làm gì để bảo vệ tiền của mình?
Sự việc diễn ra tại MSB đang nóng thì mới đây.
Một chuyên gia tài chính nổi tiếng là ông Nguyễn Trí Hiếu đã cho biết.
Bản thân ông cũng bị kẻ gian đánh cắp 500 triệu đồng trong tài khoản Ngân hàng Quốc dân NCB.
Theo đó, qua giả soát hệ thống, ngân hàng NCB cho ông biết.
Đối tượng lừa đảo sử dụng internet banking, cung cấp đầy đủ thông tin cá nhân mạo danh ông.
Hai lần yêu cầu ngân hàng cấp mật khẩu mới.
Kết quả, ngân hàng NCB đã gửi tin nhắn.
Là mã OTP vào số điện thoại của ông Hiếu.
Thế nhưng thực tế là một người khác.
Có số điện thoại trùng khớp với số điện thoại của ông Hiếu lại nhận được mã này.
Còn điện thoại của ông Hiếu thì không nhận được tin nhắn mã OTP.
Sau khi có được mã trên, đối tượng lừa đảo đã đổi lại mật khẩu tài khoản ngân hàng.
Và nhanh chóng thực hiện rút tiền.
Trước sự việc này, ông Hiếu cũng đặt ra vấn đề lỗ hổng về bảo mật thông tin.
Nhất là việc đối tượng lừa đảo có thể đã xâm nhập vào hệ thống.
Để đánh cắp tin nhắn ngân hàng gửi cho chủ tài khoản.
Việc người dân mất tiền trong tài khoản ngày càng lan rộng và nguy hiểm.
Ngân hàng Nhà nước đã ban hành quyết định 2345 yêu cầu các ngân hàng.
Phải có xác nhận bằng mặt hay vân tay khi khách hàng chuyển tiền trên 10 triệu đồng.
Quyết định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm nay.
Có thể đã có lỗ hổng bảo mật và vì thế, Ngân hàng Nhà nước mới ban hành quyết định này.
Trước các sự việc này, nhiều người bày tỏ lo lắng khi gửi tiền ngân hàng.
Câu hỏi đặt ra là vai trò của ngân hàng ở đâu, khách hàng liệu có đòi lại được tiền?
Trao đổi với phóng viên.
Luật sư Nguyễn Thanh Hà, Chủ tịch công ty luật SB Law đã cho rằng.
Với trường hợp có tổn thất, thiệt hại xảy ra mà không phải do lỗi của khách hàng.
Thì chủ thể chịu trách nhiệm đầu tiên phải là ngân hàng.
Cho dù là lỗi vô ý hay có chủ ý của nhân viên ngân hàng hay kẻ gian ngoài ngân hàng.
Theo quy định tại Điều 87 Bộ Luật Dân sự năm 2015.
Pháp nhân phải chịu trách nhiệm dân sự về việc thực hiện quyền.
Nghĩa vụ dân sự do người đại diện xác lập, thực hiện nhân danh pháp nhân.
Do đó, ngân hàng phải chịu trách nhiệm hoàn trả cho khách hàng khoản tiền bị thất thoát.
Khách hàng cần thu thập tài liệu, phối hợp với ngân hàng để giải quyết vụ việc một cách nhanh chóng.
Luật sư Nguyễn Thanh Hải cho hay.
Còn với các trường hợp mất tiền nói chung, để đảm bảo quyền lợi của mình.
Luật sư Nguyễn Thanh Hà khuyến cáo, khi gặp rủi ro mất tiền gửi tại ngân hàng.
Khách hàng cần bình tĩnh tập hợp đầy đủ hồ sơ bằng chứng, tài liệu giao dịch với ngân hàng.
Sau đó, liên hệ với ngân hàng nơi mình gửi tiền.
Thông báo về sự cố và cung cấp đầy đủ thông tin giao dịch để ngân hàng xác minh tình hình.
Trong quá trình đàm phán, thỏa thuận với ngân hàng, nếu hai bên không thể đạt được tiếng nói chung.
Khách hàng có thể khởi kiện ngân hàng đến tòa án có thẩm quyền để yêu cầu ngân hàng hoàn trả lại số tiền bị mất.
Đồng thời, khách hàng cũng nên tìm đến một đơn vị cung cấp dịch vụ pháp lý uy tín.
Để nhận tư vấn và tiến hành mời luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho mình.
Chia sẻ thêm về trách nhiệm của ngân hàng, luật sư Hà dẫn điều 10 Luật các tổ chức tín dụng 2010 và cho biết.
Ngân hàng phải có trách nhiệm tham gia bảo toàn tiền gửi tại ngân hàng.
Nếu xảy ra thất thoát tiền gửi, ngân hàng phải chịu trách nhiệm.
Riêng với khách hàng, để đảm bảo an toàn khi gửi tiền ngân hàng, các chuyên gia khuyến cáo.
Người gửi không nên giao dịch ngoài trụ sở mà phải đến thẳng các ngân hàng, chi nhánh ngân hàng để trực tiếp giao dịch.
Khi nộp tiền, khách hàng lưu ý ghi đầy đủ thông tin và thông số vào các chứng từ.
Chỉ nhận lại chứng từ, văn bản khi có chữ ký của giao dịch viên và dấu xác nhận của ngân hàng.
Người gửi tiền có thể lưu giữ lại bằng chứng bằng việc sử dụng thiết bị di động.
Điện tử quay lại video clip toàn bộ quá trình giao dịch của mình.
Khách hàng đang có tiền gửi tại các ngân hàng, tổ chức tín dụng.
Cần nâng cao ý thức về an ninh bảo mật và tôn trọng.
Tuân thủ đầy đủ đúng quy trình giao dịch với ngân hàng.
Tuyệt đối không ký khống bất cứ giấy tờ gì, kể cả khi được nhân viên ngân hàng yêu cầu.
Nếu không thực sự hiểu rõ. Tuyệt đối không cung cấp mật khẩu giao dịch ngân hàng điện tử cho người khác.
Không truy cập các đường link lạ, có nguy cơ bị hacker xâm nhập vào tài khoản đánh cắp dữ liệu.